Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định công nhận liệt sĩ.
Và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Tại đèo Bảo Lộc, huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các đồng chí được công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm Trung tá Nguyễn Khắc Thường.
Quê quán xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương; Thiếu tá Lê Quang Thành, quê quán xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Và Đại úy Lê Ánh Sáng, quê quán xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, đều là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 7 năm 2023, nhận được thông tin khu vực chốt đèo Bảo Lộc có hiện tượng sạt lở.
Nên một số cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madagui.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng được điều động đến để cùng người dân di rời phương tiện, trang thiết bị tại đây.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì ba đồng chí và anh Phạm Ngọc Anh, nguyên chiến sĩ nghĩa vụ công an đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2000.
Đang làm việc gần đó đến hỗ trợ lực lượng công an thì bất ngờ bị một lượng lớn đất đá đổ xuống vùi lấp.
Căn cứ luật Công an Nhân dân và để ghi nhận sự hy sinh của ba đồng chí trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Chiều ngày 31 tháng 7 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thiếu tá lên trung tá đối với đồng chí Nguyễn Khắc Thường.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Lê Quang Thành.
Và truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Lê Ánh Sáng.
Đồng thời, trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân hỗ trợ gia đình mỗi đồng chí hy sinh.
Tiền 100 triệu đồng, hỗ trợ gia đình anh Phạm Ngọc Anh số tiền 50 triệu đồng.
Đau buồn, xót xa là không khí đang bao trùm lên gia đình ba cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông.
Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh cao cả của các anh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc để lại biết bao tiếc thương.
Cho gia đình, bạn bè và đồng đội.
Tiếc thương bao trùm khi mà chủ nhân của ngôi nhà này đã vĩnh viễn nằm xuống vì bình yên của nhân dân.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường có hai con trai sinh năm 2013 và 2014.
Nhà anh ở huyện Đức Trọng, cách chốt cảnh sát đèo Bảo Lộc khoảng 100 km.
Thường ngày, mỗi khi đến cơ quan làm việc, anh phải ở lại đơn vị trực từ 7 đến 10 ngày mới về nhà nghỉ 2 ngày.
Rồi lại quay lại đơn vị công tác.
Sự ra đi của anh là sự tiếc thương vô cùng lớn không thể bù đắp được đối với đồng nghiệp và gia đình.
Tôi thấy rất là đau lòng thì nhờ các đồng chí làm nhiệm vụ và đã hy sinh như vậy thì là mất mát.
Không phải chỉ cho gia đình mà coi như cho cả coi như là đơn vị và cho cả coi như xã hội chúng ta.
Cần những người để mà đảm bảo cái an toàn giao thông, để mà cái cuộc sống của bình an của người dân.
Một sự mất mát rất lớn vì là trong thời bình.
Lực lượng công an vẫn phải đổ máu, nhưng là vẫn phải có sự hy sinh.
Đó là một sự mất mát rất lớn, không chỉ riêng của gia đình đồng chí Thường.
Không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng.
Cũng như là nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đây là cũng là một cái tấm gương để chúng tôi noi theo.
Còn 13 ngày nữa, Đại úy Lê Ánh Sáng sẽ.
Tổ chức đám cưới, xây dựng tổ ấm cho riêng mình.
Nhưng tai họa đã ập đến, anh đã ra đi mãi mãi.
Đại úy Lê Ánh Sáng quê ở Hà Tĩnh, hiện cha mẹ, anh chị em vẫn sinh sống ở quê.
Hàng ngày, anh cùng đồng đội tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Đoạn dài khoảng 40 km.
Thắp nén tâm hương, những đồng chí đồng đội của anh mong anh yên nghỉ nơi chín suối.
Nghe tin thì.
Tụi em ai cũng bàng hoàng hết, không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là không có phép màu nào xảy ra với các anh.
Mọi người đều không thể ngờ được.
Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người.
Tất cả mọi người thì đều vô cùng đau xót với các.
Sự ra đi của các anh.
Chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh, mất mát.
Nhưng để giữ bình yên cho đất nước, vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng.
Tấm gương hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng.
Sẽ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay.
Phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình.
Vì sự bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Sau sự cố sạt lở đất đá trên đèo Bảo Lộc làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ 20.
Cùng với công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tỉnh Lâm Đồng cũng tập trung đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố sạt lở.
Và cho đến trưa ngày hôm nay, đèo Bảo Lộc đã chính thức thông xe trở lại hai chiều.
Ngay sau sạt lở xảy ra, Công an tỉnh Lâm Đồng cùng các ngành chức năng, chính quyền.
Các địa phương đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ tiến hành giải phóng hơn 200 mét đường bị vùi lấp.
Bởi hơn 32.000 mét khối đất đá.
Sau 2 ngày đêm giải phóng hiện trường, vào trưa ngày hôm nay các phương tiện có thể lưu thông hai chiều bình thường trên đèo Bảo Lộc.
Theo dự báo trong những ngày tới, khu vực tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục có mưa lớn.
Công an tỉnh Lâm Đồng và các ngành chức năng tiếp tục tập trung ứng trực 100% lực lượng phương tiện.
Hoạt động tối đa công suất để nối lại giao thông trên đường đèo Bảo Lộc.
Cũng như đảm bảo giao thông thông suốt trên các cung đường ra vào tỉnh Lâm Đồng.
Một vụ cháy lớn tại ba hộ kinh doanh liền kề vừa xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Ba hộ kinh doanh liền kề này buôn bán chủ yếu trái cây và nước ngọt thuộc ấp Thân Bình, xã Tân Long, huyện Mang Thít.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để dập lửa, khống chế không để lửa cháy lan sang những khu vực khác.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn và rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng lửa đã làm thiêu rụi nhiều đồ đạc, vật dụng của ba hộ kinh doanh liền kề.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An kiểm tra hành chính, phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Qua công tác nắm địa bàn đối tượng, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hành chính một căn nhà trọ thuộc khu phố Hòa Lân 2.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương do đối tượng Nguyễn Trọng Nhân quê ở tỉnh An Giang thuê và phát hiện thu giữ 4 khẩu súng.
Hai viên đạn trì, 5 quả nổ tự chế, hai mã tấu.
Qua làm việc, đối tượng Nhân khai nhận đã đặt mua súng và đạn qua mạng xã hội.
Vào đêm ngày 30 tháng 7, do có mâu thuẫn từ trước với đối tượng tên Hải hiện chưa rõ lai lịch.
Nhân đã về phòng trọ lấy súng loại rulo và 6 viên đạn rủ theo Phạm Thành Kính.
Trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cùng hỗ trợ để tìm đánh Hải.
Khi thấy Hải tại một quán nhậu trên địa bàn phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên.
Nhân rút súng bắn một phát vào trong quán rồi cùng với Kính chạy xe rời khỏi hiện trường.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng truy nã Châu Ngọc Vinh, 37 tuổi, trú ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích sau hơn 14 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn giữa Phạm Văn Trác với Nguyễn Minh Nhật.
Vào tối ngày 21 tháng 3 năm 2009, Nguyễn Tiến Trí là bạn của Trác đã rủ Châu Ngọc Vinh.
Cùng với 8 đối tượng khác đi đánh Nhật gây thương tích 43%.
Sau khi gây án, các đối tượng trong nhóm của Trác đều bị bắt giữ.
Còn Châu Ngọc Vinh đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 27 tháng 7 năm 2009, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Vinh về tội cố ý gây thương tích.
phòng cảnh sát giao thông công an huyện xuân lộc
Công an tỉnh Lâm Đồng xác nhận video đang xuất hiện trên mạng xã hội.
Chính là hình ảnh ghi lại vào thời điểm tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc.
Cùng với người dân đang đưa tảng đá ra khỏi mặt đường đèo trước khi xảy ra sự cố lở đất.
Khiến cho ba cán bộ và một người dân hy sinh.
Theo đó, sáng 30 tháng 7, nhận được thông tin có tảng đá lớn từ trên núi cao rơi xuống.
Nằm án ngữ giữa mặt đường đèo.
Tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc gồm các.
Đồng chí Nguyễn Khắc Thường, đồng chí Lê Ánh Sáng và đồng chí Nguyễn Văn Hưng.
Đã ngay lập tức di chuyển tới hiện trường.
Lúc này, phương tiện lưu thông qua đèo rất đông, nếu để kéo dài sẽ gây ủn tắc toàn bộ tuyến đèo Bảo Lộc.
Các đồng chí trong tổ công tác đã gọi thêm nhiều tài xế và hành khách cùng đẩy hòn đá ra khỏi lòng đường.
Để các phương tiện lưu thông trở lại bình thường.
Sau đó các anh trở về chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc.
Để di chuyển thiết bị, phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm thì xảy ra sự cố sạt lở đất.
Thông tin từ tỉnh Lâm Đồng, đến 18 h ngày 31 tháng 7, đất đá sụt lở tại đèo Bảo Lộc.
Đã được lực lượng chức năng dọn xong.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Thạch Cương, 36 tuổi và Tô Hoàng Trương, 37 tuổi về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ năm 2020 đến nay, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn.
Đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream nhiều thông tin sai sự thật.
Giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Sở Thông tin và Truyền thông Trà Vinh đã hai lần xử phạt vi phạm hành chính đối với Thạch Cương.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự thật trên trang cá nhân.
Xử phạt vi phạm hành chính một lần đối với Tô Hoàng Trương về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Thưa quý vị, vận chuyển trái phép 96.000 viên ma túy tổng hợp.
Một kg ma túy đá, đối tượng Lầu Ali sinh năm 1994.
Trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, vừa bị phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực bản Na Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Ali bị bắt quả tang cùng hai ba lô đeo trên người.
Một ba lô có 16 bánh hình chữ nhật, bên trong có các gói màu xanh.
Chứa các viên nén màu hồng mang ký hiệu WI nghi là ma túy tổng hợp, số lượng chín mươi.
Một ba lô có 11 gói hình hộp chữ nhật, bên trong có các gói ni lông in chữ nước ngoài.
Chứa tinh thể màu trắng đục nghi là ma túy đá, trọng lượng mười một kg.
Một điện thoại di động, một bộ đàm.
Lầu Ali khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng mang quốc tịch Lào.
Đến giao cho một người đàn ông không rõ danh tính ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.